Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 38 ca nhiễm virus Zika, trong đó có 5 thai phụ bị nhiễm virus Zika.
Phân bổ tại 13 trên 21 quận huyện. Cảnh báo dịch virus Zika và sốt xuất huyết vẫn đang còn nhiều diễn biến phức tạp và có nguy cơ gia tăng.
Trước diễn biến phức tạp của sốt xuất huyết và dịch do virus Zika, ngoài tập trung giám sát phòng chống dịch tại sân bay.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch các cấp đã tập trung tuyên truyền công tác phòng chống dịch đến tận từng người dân.
Và tư vấn trực tiếp đến thai phụ, đã huy động được hơn 20.000 người ra quân để diệt muỗi.
Lăng quăng, khơi thông cống rãnh tại quận 2, quận Bình Thạnh, quận 12, huyện Hóc Môn.
Sở Y tế thành phố cho biết, trong số 5 thai phụ nhiễm virus Zika được giám sát trong thời gian qua.
Đã có một thai phụ sinh con, qua theo dõi cho thấy em bé sinh ra có hình dạng bình thường, không ghi nhận di chứng đầu nhỏ.
Ngành y tế địa phương sẽ tiếp tục theo dõi, giám sát những thai phụ nhiễm virus Zika còn lại để có hướng xử lý kịp thời.